Cho đến sáng ngày hôm nay thì toàn thế giới ghi nhận trên 19 triệu 253 nghìn ca mắc COVID-19.
Trong đó thì đã có hơn 717.000 ca tử vong.
Tại châu Á, Ấn Độ đang là nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất khu vực và thứ ba thế giới sau Mỹ và Brazil.
Với gần 2 triệu ca mắc bệnh và trên 41 ca tử vong.
Trong 24 giờ qua, Ấn Độ thiết lập kỷ lục mới về số ca nhiễm với 62.170 người mắc mới.
Philippines đã trở thành quốc gia có số ca bệnh cao nhất ở khu vực Đông Nam Á với gần 120.000 ca.
Số ca tử vong ở nước này cũng tăng lên 2.150 người sau khi có thêm 28 người chết.
Diễn biến dịch cũng phức tạp ở Hàn Quốc và Nhật Bản.
Theo dự báo của Đại học Washington, với kịch bản tồi tệ nhất, số người chết vì COVID-19 tại Mỹ có thể lên sát mốc 300.000 ca vào đầu tháng 12 tới.
Còn tại châu Phi, số ca mắc COVID-19 đã vượt mốc 1 triệu ca.
Tổ chức Y tế Thế giới vừa cảnh báo có thể xảy ra tình trạng chủ nghĩa dân tộc.
Trong việc phân phối vaccine khi các nước có thu nhập cao chi hàng tỷ đô la Mỹ đặt mua trước.
Trong khi điều này gần như không thể với các nước thu nhập thấp.